Ngày 7 tháng 9, Liên hiệp Hội Khoa học và Kỹ thuật tỉnh Hải Dương phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức lễ tổng kết trao giải thưởng cuộc thi.
Sáng tạo thanh thiếu niên nhi đồng Hải Dương lần thứ 13 năm 2018-2019 và phát động cuộc thi lần thứ 14.
Cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên tỉnh Hải Dương lần thứ 13 thu hút được 124 giải pháp.
Trong đó 121 giải pháp được lựa chọn chia làm bốn lĩnh vực: lĩnh vực tin học điện tử.
Lĩnh vực đồ dùng học tập, lĩnh vực dụng cụ gia đình và đồ chơi trẻ em.
Lĩnh vực bảo vệ môi trường và phát triển kinh tế.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải nhất cho nhóm học sinh trường Trung học cơ sở Võ Thị Sáu.
Thành phố Hải Dương với đề tài thiết bị bảo vệ đường biên giới.
Trao 5 giải nhì, 10 giải ba, 20 giải khuyến khích cho các đề tài của các tác giả.
Nhóm tác giả có tính sáng tạo, ứng dụng thực tiễn cao.
Nhân dịp này, ban tổ chức đã phát động cuộc thi sáng tạo thanh thiếu niên tỉnh Hải Dương lần thứ 14.
năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi